Công tác chuẩn bị nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp và Đại hội 13 của Đảng.
Là nhiệm vụ quan trọng của cả hệ thống chính trị.
Dưới có vững thì trên mới bền, đó là chỉ đạo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chính vì thế mà các ngành, các địa phương cần nắm vững tiêu chuẩn lựa chọn cán bộ đã được ban hành.
Để lựa chọn người hội đủ tiêu chuẩn, tránh cục bộ địa phương, lợi ích nhóm.
Thì mới tạo được tính khách quan, trung thực.
Chỉ có phát huy dân chủ trong đại hội thì mới chọn được đúng người cần chọn.
Bầu được đúng người cần bầu. Phải chuẩn bị tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp để góp phần chuẩn bị tốt cho nhân sự Đại hội 13 của Đảng, để thực hiện được chỉ đạo.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Đại hội Đảng các cấp cần phải lựa chọn kỹ càng.
Kiên quyết không để những người không đủ tiêu chuẩn theo quy định lọt vào cấp ủy khoa mới.
Lựa chọn những cái đồng chí thật sự là tiêu biểu về tiêu chuẩn để cơ cấu vào cái ban chấp hành.
Không để lọt vào ban chấp hành những cái đồng chí là có những cái vi phạm về bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức.
Những đồng chí nào không có khả năng, năng lực hoặc là cái trách nhiệm thì chúng tôi đều loại ra khỏi quy hoạch.
Cương quyết là không được đưa vào cấp ủy, trước hết là cứ thế.
Kiên quyết xử lý nếu như trong cơ quan đơn vị mà có cán bộ đảng viên vi phạm thì chúng tôi cũng loại ra khỏi quy hoạch.
Đó là bước sàng lọc đầu tiên, không đưa những người không thật sự tiêu biểu vào danh sách nhân sự cấp ủy để đại hội bầu.
Bước tiếp theo là khi tiến hành bầu cử cấp ủy.
Nhất là nhân sự chủ chốt.
Thì phải mở rộng, phát huy dân chủ tại đại hội.
Mà cụ thể là để đại hội trực tiếp bầu bí thư thay vì để ban chấp hành mới bầu bí thư như trước đây.
Bởi thêm một người xem xét, cân nhắc là thêm một lần sàng lọc.
Sự lựa chọn vì thế mà chính xác, đúng đắn hơn.
Để cho đại hội bầu tiếp, đấy mới là chuẩn.
Chứ còn bầu đồng chí bí thư để cho có mười mấy hay là hai mấy cái đồng chí trong ủy viên ban chấp hành bầu.
Thì tôi nghĩ nó cũng chưa được ấy lắm.
Chưa thực sự là được sáng lắm.
Chúng ta lấy ý kiến cả một đại hội để bầu đồng chí bí thư, đồng chí phó bí thư.
Kiểu như là đại hội chi bộ ấy. Đấy.
Tất cả đảng viên trong chi bộ bầu đồng chí bí thư, đồng chí phó bí thư.
Thì đến khi đại hội Đảng bộ các cấp chúng ta cũng lấy ý kiến đại hội bầu.
Như thế thì tôi thấy nó rất là hay.
Nó sẽ được công minh hơn.
Cái yếu tố tức là phải.
Công khai và dân chủ.
Tức là phải làm cho các cái đảng viên ở cơ sở đảng.
Là các đại biểu của đại hội các cấp.
Người ta tự thấy cái trách nhiệm của mình.
Họ suy nghĩ để họ lựa chọn ra những người xứng đáng để tham gia các cấp ủy.
Một bước sàng lọc nữa có tính quyết định đối với các nhân sự cấp ủy.
Đó là phải chọn ra được những đại biểu đi dự đại hội đủ tiêu chuẩn.
Theo quy định. Bởi lẽ.
Là cái trách nhiệm của các cái đại biểu tham gia cái đại hội.
Không chỉ là xây dựng cái đường lối, xây dựng cái chiến lược phát triển.
Mà chính là cái phải chuẩn bị kiến tạo được một cái đội ngũ.
Nó xứng đáng, đúng tầm để thực thi các cái trọng trách của mình.
Cho nên là cái đại biểu ấy là có vai trò thực.

Vì thế, việc lựa chọn đại biểu đi dự đại hội cũng quan trọng không kém.
Việc lựa chọn nhân sự bầu vào cấp ủy, họ phải là những người có trí tuệ.
Có đạo đức, trách nhiệm cao và đủ bản lĩnh để nói không với các hành vi chạy phiếu bầu.
Để bỏ lá phiếu, bầu chọn những người xứng đáng.
Đại biểu đó là phải là con người trung thực.
Trước hết là trung thực với mình, sau đó trung thực với quốc gia.
Hiện nay là chúng ta đang tiến hành cái đại học cơ sở.
Đại hội cơ sở bầu các đại biểu đi dự đại hội cấp huyện.
Rồi từ cái đại hội của cấp huyện bầu đại hội đi đại hội cấp tỉnh.
Và từ đại hội cấp tỉnh thì bầu các cái đại biểu đi dự đại hội toàn quốc.
Thế thì cái để mà có một cái ban chấp hành trung ương có chiến lược ấy.
Thì phải quyết định, có cái sự quyết định từ các cái đại hội ở dưới.
Người ta bầu được các cái đại biểu xứng đáng.
Thực tế cho thấy, chỉ những đại biểu có tâm, có tầm mới bầu chọn ra.
Được những người đủ tâm, đủ tầm gánh vác các nhiệm vụ được giao.
Phải sàng lọc kỹ ngay từ đại hội cấp cơ sở để chọn ra được những nhân sự tiêu biểu.
Và những đại biểu tiêu biểu thì mới kiến tạo được đội ngũ cấp ủy khoa mới.
Ở các cấp ngang tầm nhiệm vụ.